Dịch bệnh COVID-19 kéo dài cùng với thiên tai lũ lụt đã tác động không nhỏ tới sức khỏe, sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp, kéo theo đó là hệ lụy nợ thuế.
Bên cạnh những biện pháp quyết liệt để thu hồi nợ, ngành thuế đã áp dụng giải pháp linh hoạt, tiếp tục tháo gỡ khó khăn, tạo điều kiện cho doanh nghiệp phục hồi sản xuất, tạo ra lợi nhuận thực hiện nghĩa vụ thuế.
Ba năm liền là doanh nghiệp tiêu biểu của tỉnh, nhưng 3 tháng nay, doanh nghiệp này đã không đủ khả năng để thực hiện nghĩa vụ thuế.
Nguồn tài chính hiện tại, doanh nghiệp ưu tiên để bảo đảm thu nhập cho người lao động và duy trì sản xuất kinh doanh.
Tác động của dịch covid 19 đã khiến chuỗi cung ứng đứt gãy, đơn hàng giảm.
Một bộ phận doanh nghiệp lâm vào tình trạng khó khăn.
Chỉ duy trì ở mức cầm chừng và nguồn tài chính để nộp ngân sách thì không có. Trong cái năm có cái đại dịch Covid ấy, thì cái người người nộp thuế là gặp khó khăn trong cái việc mà trong.
Trước những nguyên nhân khách quan từ dịch bệnh dẫn đến doanh nghiệp chậm nộp ngân sách.
Cục Thuế Hà Nội đã có những hướng dẫn, đưa ra lộ trình phù hợp cho từng doanh nghiệp, hạn chế tối đa những khó khăn cho doanh nghiệp.
Đối với lại các cái doanh nghiệp mà lớn, ảnh hưởng không nhỏ như kiểu hàng không, như là du lịch.
Mà người ta đang bị nợ thuế thì họ có cái thư bảo lãnh của ngân hàng.
Thì chúng tôi sẽ không thực hiện những cái biện pháp để mà thực hiện cưỡng chế.
Tính đến nay, tổng số tiền thuế nợ mà ngành thuế quản lý chiếm khoảng 8,5% tổng số thu nội địa.
Cao hơn 3,5 so với nhiệm vụ đặt ra.
Dù áp lực thu nợ còn lớn, nhưng bên cạnh những biện pháp quyết liệt.
Ngành thuế vẫn ưu tiên những giải pháp nuôi dưỡng nguồn thu.
Đối với những người nộp thuế mà bị ảnh hưởng của cái dịch bệnh Covid.
Hoặc là bị là thiên tai bão lũ mà gây cái thiệt hại nặng nề.
Thì cơ quan thuế cũng là tập trung tháo gỡ và xử lý cái gia hạn nộp thuế theo cái nghị quyết của chính phủ.
Cũng như là phân kỳ hướng dẫn người nộp thuế.
Phân kỳ cái dòng tiền để mà nộp cái nợ thuế để đảm bảo phục hồi cái sản xuất kinh doanh.
Đối với những đối tượng không bị ảnh hưởng do dịch bệnh bão lũ mà cố tình chây ý nghĩa vụ với ngân sách.
Ngành thuế kiên quyết cưỡng chế thu nợ.
Để thu hồi nợ thuế từ nay tới cuối năm.
Ngành thuế đang tập trung lực lượng, thành lập các đoàn công tác đôn đốc thu nợ đọng thuế.
Kiểm tra thực hiện xử lý nợ thuế không còn khả năng nộp ngân sách tại cục thuế các địa phương.